các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho Tài nhiều lần. Lúc trước giờ cho tiền em, sau này cái không cho nữa, em mới kêu thôi giờ nếu mà mấy người không cho cái video đó tôi sẽ đưa tung lên mạng. Trong một vụ việc khác, sau khi quen biết qua mạng xã hội với một phụ nữ đã có chồng ở huyện Long Thành.
Võ Hoàng Tuấn dùng điện thoại chụp lại cảnh hai người quan hệ tình cảm với lý do để làm kỷ niệm.
Thế nhưng sau đó Tuấn đã dùng những hình ảnh này để cưỡng đoạt tiền nạn nhân nhiều lần với số tiền cả trăm triệu đồng.
Chỉ đến khi không còn khả năng tru cấp cho Tuấn, nạn nhân mới trình báo cơ quan công an.
Trên đây chỉ là hai trong nhiều vụ việc đối tượng lợi dụng mạng xã hội để làm quen với những người.
Nhẹ dạ, thiếu thốn tình cảm nhằm mục đích cưỡng đoạt tài sản.
Qua điều tra cả hai vụ trên thì bị hại cũng có phần lỗi do quan hệ ngoài luồng để kẻ xấu lợi dụng tình cảm.
Sau đó dùng thủ đoạn quay clip, chụp ảnh để tìm cách tống tiền.

qua điều tra cả hai vụ trên thì bị hại cũng có phần lỗi do quan hệ ngoài luồng để tìm cách tống tiền
Qua, cùng với sự phát triển của mạng xã hội, loại tội phạm dùng ảnh nhạy cảm của phụ nữ để đăng tải, đưa lên mạng xã hội xảy ra nhiều.
Và đây là hành vi bị pháp luật nghiêm cấm.
Do đó, đối với mỗi người dân khi bị cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn trên thì tốt nhất là nên trình báo ngay với cơ quan công an.
Để ngăn chặn và nghiêm trị hành vi phạm tội của chúng.